Từ thông tin của người dân, Công an huyện Chư Pa đã mời Trương Văn Hoàng, sinh năm 1990, trú phường Yên Thế, thành phố Pleiku, tài xế xe taxi biển kiểm soát 81A 00974 lên làm việc.
Theo Hoàng, khoảng 17 giờ có 8 thanh niên đến thuê xe và yêu cầu anh gọi thêm một xe taxi khác để chở nhóm đi đòi nợ.
Nhóm này mang theo vũ khí tới cây xăng xã Trà Đa, thành phố Pleiku thì tập hợp với một xe taxi và một xe ô tô bán tải khác.
Trước khi xông vào nhà đánh ông Ánh bị thương.
Hiện ông Ánh đang được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Hai xe taxi đang được tạm giữ tại cơ quan điều tra công an huyện.
Ngày 22 tháng 3 năm 2016, bà Nguyễn Thị Kim Liên, trú tại tổ 16 phường Tân Quang, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Liên tục nhận được nhiều cuộc gọi từ một số máy điện thoại di động lạ.
Nội dung là đe dọa ốp mìn giết cả nhà bà Liên nếu không chuyển cho đối tượng số tiền là hai.

Bà Liên đã trình báo công an thành phố Tuyên Quang về sự việc trên.
Những ngày tiếp theo, đối tượng dùng nhiều số điện thoại di động trả trước khác nhau gọi cho bà Liên.
Đốc thúc việc giao nộp tiền, nếu không tính mạng của các thành viên trong gia đình bà sẽ không được an toàn.
Xác định đây là vụ án nghiêm trọng, Công an thành phố Tuyên Quang đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Đến ngày 28 tháng 3, xác định được đối tượng đe dọa tống tiền là Nguyễn Huy Trung.
Tại cơ quan điều tra, Trung khai nhận do thiếu tiền, nợ nần nhiều và biết bà Liên có tiền nên Trung nảy sinh hành vi đe dọa tống tiền.
Công an đã thu giữ được một điện thoại di động, hai sim trả trước dùng vào việc thực hiện hành vi phạm tội.
Thì thời gian gần đây tình trạng này cũng đã xuất hiện trên địa bàn thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Qua những lời kể của các em học sinh.
Trường tiểu học Phan Như Thạch, phường 9, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng. Sau đây sẽ phần nào giúp cho các bậc phụ huynh nâng cao cảnh giác.
Và cần phổ biến đến con em mình những kiến thức và kỹ năng, tinh thần cảnh giác khi gặp phải tình huống như thế này.
Theo lời kể của em Nguyễn Thị Kiều Trinh và em Phạm Phú Khang, học sinh trường tiểu học Phan Như Thạch, phường 9, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Khi vừa tan học, các em bị một số đối tượng giả danh là người thân trong gia đình được bố mẹ nhờ đón.
Tuy nhiên trước đó, hai học sinh này đã được các bậc phụ huynh và giáo viên dặn dò phải cảnh giác nên đã không nghe theo. Con thấy cái chú đó hỏi con là con tên gì, con lớp mấy, mẹ con tên gì. Con nói là con học lớp 2. Chú đó nói con là về theo chú, con nói là con không.
Có về đâu. Rồi chú đó con chạy đi chỗ khác, xong chú đó mới đi ra chỗ khác. Thì bé nói là trưa là con đang ngồi để đợi xe, là ngồi ở ghế đá trường mình á, thì mới có một cô là đi vô hỏi là nhờ mẹ thì nhờ cô là đón con về.
Trong khi con chị là không bao giờ mà khi nếu mà chị không đón được thì chị điện cho cô, còn không là chị nhờ người thân của chị thôi. Trong khi người thân thì bé nó biết rồi, là khi mà cô tới thì bé nó tự cảnh giác trước.
Trước tình trạng này, ban giám hiệu trường tiểu học Phan Như Thạch cũng đã có nhiều biện pháp.
Và yêu cầu cô giáo chủ nhiệm các lớp kiểm soát học sinh trong lớp mình, đảm bảo các cháu được đưa đón khi tan học.
Nhà trường cũng đề nghị phụ huynh thống nhất giờ đưa đón học sinh an toàn, không để các đối tượng xấu có cơ hội tiếp cận cháu.
Khi mà được biết cái sự việc thì ở nhà trường chúng tôi cũng có nhiều cái giải pháp.
Để ngăn ngừa cái tình trạng này. Cụ thể là chúng tôi triệu tập họp hội đồng ngay để cảnh báo trong giáo viên.
Cũng như cái bộ phận bảo vệ của nhà trường để được biết cái sự việc.
Trong thời gian gần đây thì trực tiếp là bảo vệ sẽ giờ ra về bảo vệ sẽ đứng ngay ngoài cổng luôn, ngay ngoài cổng.
Các giáo viên chủ nhiệm là đưa các em ra, chỉ khi nào giao hết cho phụ huynh rồi thì giáo viên mới ra về.
Mặc dù tình trạng bắt cóc trẻ em chưa xảy ra.
Nhưng theo các cơ quan chức năng, thời gian qua đã xuất hiện một số trường hợp các đối tượng lừa các.
Em nhỏ ra chỗ vắng để lấy tiền hoặc vòng nhẫn có giá trị mà các em đeo trên người. Tuy nhiên.
Qua vụ việc này cũng là lời cảnh báo cho các bậc phụ huynh, giáo viên và các trường học trên địa.
Bàn toàn tỉnh, đặc biệt là các trường tiểu học cần cảnh giác với các thủ đoạn của các đối tượng xấu.
Để tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra. Thông tin chúng tôi mới nhận được là vào khoảng 6 giờ.
Sáng ngày hôm nay 29 tháng 3, tại một xưởng may túi xách trên đường Tô Ngọc Vân.
Phường Thạnh Xuân, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ cháy lớn khiến cho khu nhà xưởng rộng.
Hàng ngàn mét vuông đã bị thiêu rụi hoàn toàn. Thời điểm trên, bảo vệ công ty trách nhiệm hữu.
Hạn May Thái Bình phát hiện lửa bốc lên dữ dội tại khu xưởng may túi xách rộng hàng ngàn mét vuông.
Nằm trên tầng 2. Lực lượng tại chỗ đã cố gắng tiếp cận dập lửa, đồng thời cấp báo đơn vị cứu.
Hỏa chuyên nghiệp. Do khu vực xảy ra sự cố chứa vật liệu dễ cháy nên chỉ trong thời gian ngắn.
Ngọn lửa đã lan rộng và vượt tầm kiểm soát. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Gò Vấp và một số đơn vị lân cận được điều đến hiện trường.
Công tác chữa cháy diễn ra khẩn trương, các nguồn nước được tận dụng tối đa. Đến hơn 8 giờ.
Cùng ngày, ngọn lửa cơ bản đã được dập tắt. Hiện chưa rõ nguyên nhân và thiệt hại do vụ hỏa hoạn.
Gây ra. Như ghi nhận thực tế tại hiện trường, khu nhà xưởng rộng hàng ngàn mét vuông đã bị đổ sập.
Nhiều nguyên vật liệu, máy móc đã bị thiêu rụi, hư hỏng.
Tại tỉnh Quảng Ninh, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Quảng Ninh vừa kiểm.
Tra phát hiện một cơ sở sản xuất nhựa phế liệu vi phạm pháp luật bảo vệ môi trường.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng xác định cơ sở sản xuất trên đang hoạt động bình thường.
Có khoảng 20 tấn nhựa phế liệu đang tập kết tại sân bãi, các công nhân đang vận hành dây.
Chuyền sản xuất hạt nhựa phế liệu theo quy trình. Chủ cơ sở sản xuất không có giấy phép xả nước thải.
Và hệ thống xử lý nước thải công nghiệp. Toàn bộ nước thải phát sinh từ quy trình sản xuất hạt nhựa.
Phế liệu trên thải trực tiếp ra môi trường. Hiện phòng cảnh sát môi trường đang hoàn thiện hồ sơ.
Báo cáo đề xuất xử lý cơ sở vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tuyến đường ở hai huyện Tư Nghĩa và Sơn Tịnh, Quảng Ngãi để phục vụ cho việc xây dựng tuyến đường.
Qua bị ảnh hưởng một cách nghiêm trọng. Những ngày qua, tại đoạn qua thôn An Hội Nam 1, xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa.
Việc cơ quan chức năng của tỉnh cho khai thác mỏ đất ở phía trong thôn này để phục vụ thi công.
Liên tiếp nhiều đoàn xe chở cát, đất nối đuôi nhau chạy phục vụ công trình. Nhiều xe làm rơi vãi cát.
Đất khắp đường lộ. Để chở thêm khối lượng, nhiều xe đã độ chế, cơi nới thùng xe. Còn trên đoạn quốc lộ.
24B đoạn qua xã Tịnh Hà, Tịnh Sơn, huyện Sơn Tịnh, tình trạng xe tải chở đất chạy qua quay đầu.
Tăng chuyến và chạy tốc độ nhanh làm rơi vãi, gây bụi bặm khắp đường. Đây cũng là nguyên nhân dẫn.
Đến một số vụ tai nạn cho người đi đường. Mỗi lần mùa mưa là nước nó chảy vô nhà của họ luôn. Tạm như vậy là họ đi lại họ té liên tục thấy nhiều người đi là buổi sáng là cũng như ở đây họ ra họ đỡ hoài. Trước tình hình trên, Công an huyện Tư Nghĩa.
Sơn Tịnh đã tăng cường cán bộ chiến sĩ.
Tổ chức tuần tra kiểm soát, xử phạt nhiều xe chở đất vi phạm rơi vãi cũng như cơi nới thiết kế thùng.
Đồng thời tuyên truyền nhắc nhở các chủ doanh nghiệp vận tải chấp hành nghiêm luật giao thông.
Cũng như không gây ô nhiễm môi trường.

đảm bảo môi trường tránh tình trạng gây ô nhiễm ảnh hưởng đến cuộc sống dân sinh và an toàn giao thông
Việc đẩy nhanh tiến độ các công trình.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện tư nghĩa sơn tịnh đã tăng cường cán bộ
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đang điều tra vụ tai nạn giao thông đường bộ gây hậu quả chết người.
Và hiện vẫn chưa xác định được tung tích của nạn nhân. Cao.
Hiện tượng sương mù và mưa nhỏ vài nơi vẫn xảy ra, nền nhiệt tăng dần mỗi ngày, trời chỉ còn lạnh về đêm và sáng.
Do thường xuyên duy trì nhiều mây, có sương mù nên ít nhiều sẽ gây trở ngại cho các hoạt động giao thông ngoài trời của người dân.
Và đến ngày mùng 1 tháng 4, nhiệt độ là từ 18 đến 27 độ.
Thời tiết tại miền Trung sẽ có sự phân hóa giữa các khu vực.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh.
Do vẫn chịu ảnh hưởng của không khí lạnh lệch đông và biến tính nên trời nhiều mây, mưa nhỏ sẽ xuất hiện ở một vài nơi kèm theo hiện tượng sương mù dày.
Trong khi đó, phần còn lại từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, mưa hầu như không còn xảy ra trên khu vực.
Trưa chiều trời có nắng gián đoạn, nhiệt độ là từ 19 đến 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, từ ngày 30 tháng 3 đến ngày 1.
Tháng 4, thời tiết vẫn tiếp tục ổn định, trời hầu như ít mưa và có nắng nhiều vào ban ngày.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Nói chung là thời tiết sẽ khá thuận lợi cho các hoạt động du lịch và sản xuất của người dân.
Khu vực Tây Nguyên, dự báo trong 3 ngày tới, phổ biến mây thay đổi, đêm và sáng trời hơi se lạnh do ảnh hưởng của độ cao địa hình.
Đến trưa chiều, nắng xuất hiện nhiều nên nền nhiệt độ tăng lên cao, cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Và nhiệt độ trong ngày sẽ đạt ở mức là từ 19 đến 34 độ.
Nam Bộ thời tiết cũng chưa có thay đổi gì đáng lưu ý.
Nhìn chung trong những ngày tới không mưa, ngày có nắng nhiều, độ ẩm không khí thấp.
Khối không khí khô nóng bao trùm khu vực này nên nền nhiệt độ vẫn khá là cao ở thời điểm trưa chiều.
Riêng một số tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ, một số nơi còn xảy ra nắng nóng với nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 36 độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết đã khép lại bản tin 113 online lúc 11 giờ 30 phút của chúng tôi.